Tại Hà Nội, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đã cùng Thủ tướng Hà Lan Mark Rutte dự tọa đàm với các giám đốc điều hành doanh nghiệp của Hà Lan.
Cùng lãnh đạo các bộ ban ngành của Việt Nam.
Hai bên bày tỏ, Việt Nam và Hà Lan tuy cách xa nhau về địa lý nhưng đã có mối quan hệ giao thương từ lâu đời.
Và đây là điểm tựa lịch sử quan trọng để hợp tác kinh tế giữa Việt Nam và Hà Lan.
Phát triển mạnh mẽ trong thời gian qua và trong tương lai.
Hà Lan hiện là nhà đầu tư châu Âu lớn nhất ở Việt Nam với tổng số vốn đăng ký trên 9,5 tỷ đô la Mỹ.
Năm 2018, kim ngạch song phương đạt trên 7,84 tỷ đô la Mỹ, chiếm khoảng 1,6% tổng kim ngạch xuất nhập khẩu cả nước.
Gần 14,6 tổng kim ngạch xuất nhập khẩu Việt Nam với các nước EU.
Coi trọng chuyến thăm của Thủ tướng Hà Lan và các doanh nghiệp hàng đầu của Hà Lan tới Việt Nam.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ khẳng định, đây là cơ hội quan trọng để đẩy mạnh hợp tác đầu tư.
Xuất phát từ mối quan hệ tốt đẹp của hai bên.
Khi Hiệp định Thương mại Tự do Liên minh châu Âu Việt Nam EVFTA được ký kết và có hiệu lực.
Sẽ tạo cơ hội thuận lợi mới cho các doanh nghiệp Hà Lan đầu tư kinh doanh tại Việt Nam.
Phó Thủ tướng đề nghị Chính phủ, Quốc hội và các doanh nghiệp Hà Lan ủng hộ và thúc đẩy việc sớm ký và phê chuẩn hiệp định quan trọng này.
Thủ tướng Hà Lan cho biết, trong số 70 doanh nghiệp Hà Lan sang Việt Nam lần này.
Đều có nhiều thế mạnh về nông nghiệp, ngành nước, điện gió, hiện rất sẵn sàng hợp tác với các doanh nghiệp của Việt Nam.
Thủ tướng bày tỏ tin tưởng mối quan hệ hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư của hai quốc gia sẽ phát triển mạnh mẽ hơn nữa trong tương lai.